Chi cục Quản lý Thị trường tỉnh Lào Cai vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh.
Phát hiện và thu giữ hơn 700 chiếc bánh trung thu có nguồn gốc từ Trung Quốc đang nhập lậu vào Việt Nam.
Trước đó, nhận được tin báo của quần chúng tại khu vực quảng trường ga Lào Cai.
Phát hiện một lô hàng có nhiều biểu hiện nghi vấn nên tổ công tác đã tiến hành kiểm tra.
Tại đây, các lực lượng chức năng đã phát hiện 14 thùng xốp có trọng lượng 511 kg.
Bên trong đựng 730 chiếc bánh nướng trung thu. Tất cả số hàng trên đều có xuất xứ từ Trung Quốc.
Và không có giấy tờ nhập khẩu hợp lệ.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản và thu giữ toàn bộ số hàng trên để tiêu hủy theo quy định của pháp luật.
Được biết đây là loại bánh đang được giao bán trên mạng với mức giá rẻ hơn rất nhiều so với bánh sản xuất trong nước.
Vì vậy, rất nhiều đối tượng đã lợi dụng sự chênh lệch này để buôn bán các loại bánh trung thu nhập lậu qua biên giới.
Rồi đưa vào Việt Nam tiêu thụ kiếm lời.
chiều ngày ba mươi một
Tháng 8, trong quá trình tuần tra kiểm soát, tổ công tác liên ngành của tỉnh Lào Cai đã phát hiện và bắt giữ xe ô tô biển kiểm soát.
C 7242 đang có hành vi vận chuyển trên 12 tấn hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Theo đó, đối tượng Vũ Văn Vượng, trú tại thị trấn Mường Khương, tỉnh Lào Cai, là lái xe, đồng thời cũng là chủ của số hàng trên.
Đang vận chuyển từ Vĩnh Phúc lên Mường Khương để tiêu thụ.
Khi đi qua khu vực thành phố Lào Cai, lực lượng chức năng ra hiệu lệnh dừng xe, nhưng Vượng không chấp hành mà vẫn tiếp tục điều khiển xe bỏ chạy.
Tổ công tác đã tiến hành truy đuổi và khống chế bắt giữ đối tượng và phương tiện.
Tại thời điểm kiểm tra, Vượng không xuất trình được bất cứ giấy tờ gì chứng minh nguồn gốc xuất xứ của lô hàng.
Nên cơ quan chức năng đã tiến hành tạm giữ xe ô tô cùng toàn bộ số hàng gồm 57 mặt hàng như bánh dẻo, bánh nướng, nước ngọt, bim bim, sữa.
Trong đó có rất nhiều mặt hàng không ghi rõ ngày sản xuất, hạn sử dụng hoặc nơi sản xuất.
Thậm chí là có những loại sữa được gia công bằng tay và có nhãn hiệu chưa được đăng ký.